Thưa quý vị và các bạn, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đang có chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Vào chiều qua, sau lễ đón chính thức theo nghi thức nguyên thủ quốc gia.
Hai nhà lãnh đạo đã có cuộc hội đàm.
Tại buổi hội đàm, hai nhà lãnh đạo cùng nhấn mạnh chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng.
Trong bối cảnh hai đảng vừa tổ chức thành công đại hội vào đầu năm 2016 và cùng bước vào nhiệm kỳ mới.
Hai bên cũng nhấn mạnh tăng cường hợp tác về quốc phòng an ninh, tăng cường kết nối hai nền kinh tế.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc thực hiện thỏa thuận cấp cao.
Và các chương trình dự án hợp tác giữa hai đảng, hai nước.
Về các vấn đề khu vực và quốc tế, trên cơ sở chia sẻ thông tin về tình hình thế giới, khu vực hiện nay.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường phối hợp chặt chẽ với nhau trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao việc Lào thể hiện rõ quan điểm về vấn đề Biển Đông.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Kết thúc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bôn Nhang Volachit đã chứng kiến lễ ký kết 7 văn kiện hợp tác giữa hai bên.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chiều ngày 24 tháng 11, tại thủ đô Viêng Chăn, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí.
Say Sổm Phon Phong Vi Hản, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đến chào.